Nhằm nâng cao nhận thức về việc đội mũ bảo hiểm để bảo đảm an toàn khi tham gia giao thông của phụ huynh và học sinh.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hcm sẽ phối hợp với Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia tiến hành khảo sát tỷ lệ học sinh đội mũ bảo hiểm.
Khi di chuyển bằng mô tô, xe gắn máy, xe đạp điện trên toàn thành phố.
Sở Giáo dục Đào tạo Tp Hcm cho biết, thời gian gần đây, một trong những lỗi vi phạm nhiều nhất là học sinh không đội mũ bảo hiểm.
Khi ngồi trên phương tiện tham gia giao thông.
Thành phố phối hợp với Ủy ban An toàn giao thông quốc gia sẽ thực hiện chương trình khảo sát tỷ lệ học sinh đội mũ bảo hiểm.
Khi ngồi trên xe mô tô, xe gắn máy, xe đạp điện từ nay đến hết ngày 25 tháng 12.
Sở Giáo dục Đào tạo cũng yêu cầu ban giám hiệu các trường phối hợp cùng gia đình học sinh, giáo dục và xử lý nghiêm các trường hợp học sinh vi phạm.
Tuyên truyền về lợi ích việc đội mũ bảo hiểm, vận động phụ huynh và học sinh đội mũ bảo hiểm khi tham gia giao thông.